Mở đầu sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày ba tháng 8, một vụ tai nạn giữa xe khách và xe chở rác đã xảy ra trên đường DT 4.
Đoạn qua chợ Cai Châu, Tân Mỹ, Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Nhiều người đã bị thương sau vụ tai nạn này và trong đó có 3 trường hợp nguy kịch. Thông tin ban đầu, xe giường nằm biển kiểm soát 61B 01166 chở nhiều hành khách chạy theo hướng từ thành phố Sa Đéc về phà Cao Lãnh. Khi đến địa điểm trên thì va chạm với xe thu gom rác biển kiểm soát 66C 08315 theo hướng ngược lại. Cú va chạm rất mạnh khiến cả hai xe bị hư hỏng nặng, nhiều hành khách bị thương. Ba người bị thương trong tình trạng nguy kịch được đưa đi cấp cứu. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân.
Thực hiện kế hoạch tăng cường tuần tra, kiểm soát xử lý vi phạm về ma túy, nồng độ cồn.
Đặc biệt trong lần ra quân này, cảnh sát giao thông sẽ sử dụng camera để ghi lại toàn bộ hoạt động.
Cục Cảnh sát Giao thông C08 Bộ Công an đề nghị các đơn vị địa phương sử dụng camera được trang bị.
Để ghi nhận lại toàn bộ hoạt động trong ca công tác.
Các trường hợp không chấp hành việc kiểm soát.
Cản trở chống đối người thi hành công vụ và các hành vi vi phạm khác phải ghi nhận đầy đủ, rõ ràng.
Đáp ứng các yêu cầu nghiệp vụ để làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định bổ sung hơn 141 tỷ đồng trợ giá xe buýt.
Nâng tổng tiền trợ giá năm 2019 lên 1.247 tỷ đồng nhằm hỗ trợ doanh nghiệp đang khó khăn.
Sở Giao thông Vận tải cho biết, trong số tiền vừa được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê duyệt.
Có gần 117 tỷ đồng bù.
Chênh lệch đơn giá và 24 tỷ đồng tăng tiền lương. Hiện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đang tính toán cập nhật.
Để cấp phát cho các doanh nghiệp vận tải theo số lượng xe.
Việc bổ sung tiền trợ giá này giúp các doanh nghiệp, hợp tác xã vận tải phần nào vượt qua khó khăn.
Bởi đến nay, nhiều đơn vị chưa nhận được tiền trợ giá bù phần chênh lệch do cập nhật đơn giá và tiền lương 4 tháng cuối năm.